Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày hôm nay thì biển số xe ô tô, xe máy sẽ được cấp và quản lý theo mã định danh của chủ xe, còn gọi là biển số định danh.
Việc quản lý biển số theo định danh cá nhân không chỉ giúp công tác quản lý nhà nước hiệu quả hơn mà còn đem đến nhiều lợi ích cho người dân.
Bộ Công an đã ban hành thông tư 24/2023 có hiệu lực kể từ ngày hôm nay.
Với nhiều nội dung mới liên quan đến công tác cấp thu hồi đăng ký biển số xe cơ giới.
Trong số này, một khái niệm lần đầu tiên được quy định chính thức là biển số định danh.
Biển số định danh là biển số xe được cấp và quản lý theo mã định danh của chủ xe. Cũng từ ngày 15 tháng 8.
Khi bán xe, chủ xe phải giữ lại giấy đăng ký và biển số, không được giao cho chủ mới của xe.
Chủ cũ phải nộp lại giấy đăng ký biển số cho công an để làm thủ tục thu hồi.
Người dân cũng không bị hạn chế số lượng biển số định danh.
Các xe đã đăng ký biển 5 số trước ngày 15 tháng 8 mà chưa làm thủ tục thu hồi.
Thì biển số đó được mặc định là biển số định danh của chủ xe.
Do biển số định danh chỉ áp dụng với biển năm số.
Nên xe đã đăng ký biển 3 hoặc 4 số trước đây vẫn tiếp tục được phép tham gia giao thông.
Nếu người dân có nhu cầu, công an sẽ thu hồi biển ba số, bốn số.
Rồi cấp đổi sang biển 5 số để quản lý theo định danh cá nhân của chủ biển số.
Vâng, sự thay đổi trên được kỳ vọng là sẽ mang lại nhiều thuận lợi hơn cho người dân.
Vấn đề và chính sách sáng ngày hôm nay, Thượng tá Tạ Thị Hồng Minh.
Phó trưởng phòng hướng dẫn tuyên truyền và điều tra giải quyết tai nạn giao thông.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an sẽ phân tích rõ hơn những quy định cụ thể.
Cũng như những tiện ích của việc áp dụng biển số xe định danh.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn Thượng tá Tạ Thị Hồng Minh đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, với quy định mới này thì người dân vẫn có thể sở hữu cùng một lúc nhiều chiếc xe đúng không ạ?
Và cụ thể là biển số định danh lúc đó sẽ được quy định như thế nào với một người sở hữu nhiều xe ạ?
Theo quy định hiện hành thì người dân vẫn có thể cùng lúc sở hữu nhiều phương tiện.
Và mỗi một phương tiện đó thì sẽ đăng ký với một biển số xe khác nhau.
Với các bước đăng ký xe như tôi đã nói là không có gì thay đổi.
Và các phương tiện đó thì cùng đứng tên một chủ và được quản lý bằng mã định.
Danh của người đó. Vâng, có thể thấy là biển số xe định danh có thể sẽ giải quyết được rất nhiều bất cập đang tồn tại hiện nay.
Vậy thì đồng chí có thể phân tích rõ hơn về những tiện ích của biển số định danh mang lại ạ?
Trước tiên là với tiện ích đối với người dân.
Thì chúng ta có thể thấy rằng là trước đây người dân chỉ được đăng ký tại nơi thường trú.
Nay theo quy định mới thì người dân được đăng ký tại nơi thường trú và nơi tạm trú.
Cái quy định này thì đã tạo điều kiện rất là thuận lợi.
Cho người dân, nhất là người dân làm ăn sinh sống tại các khu đô thị, khu công nghiệp.
Và khi mà có điều kiện mua xe nhưng lại không phải quay về quê.
Đó là nơi cái đăng ký thường trú để đăng ký xe.
Thì sẽ tiết kiệm được khá là nhiều thời gian, công sức, chi phí.
Và với cái mục tiêu lấy người dân làm trung tâm phục vụ.
Thì cái thông tư 24 của Bộ Công an cũng đã có bước đột phá lớn để cải cách cái thủ tục hành chính.
Và việc đăng ký xe theo cái nơi cư trú của chủ xe thì cũng giúp cơ quan quản lý nhà nước.
Trong cái việc đánh giá sát đúng cái thực trạng phát triển phương tiện và hạ tầng giao thông của địa phương.
Và cũng tạo thuận lợi hơn trong cái việc tích hợp cái ứng dụng định danh điện tử VNeID.
Và đối với người dân thì không phải mang rất là nhiều loại giấy tờ.
Khi mà thực hiện các thủ tục hành chính hoặc là các giao dịch trên cái môi trường.
Điện tử, không phải đổi biển khi di chuyển đi tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương khác.
Còn cái tiện ích đối với cái công tác quản lý thì là cái việc cấp biển số định danh.
Mà quản lý theo mã định danh của chủ xe thì sẽ nâng cao hơn nữa cái ý thức trách nhiệm của chủ xe.
Khi mà tham gia giao thông và đảm bảo chấp hành tốt các quy định về trật tự an toàn giao thông.
Cũng như là ngăn chặn được cái tình trạng mua bán không làm thủ tục sang tên theo quy định.
Tăng thu ngân sách nhà nước và cũng giúp cơ quan nhà nước trong cái công tác quản lý được nhanh chóng, thuận lợi.
Và tiết kiệm được cái thời gian cũng như là giảm bớt đi cái chi phí lưu trữ.
Góp phần thực hiện có hiệu quả chuyển đổi số quốc gia.
Qua đó thì cũng giúp lực lượng chức năng dễ dàng truy xuất các thông tin của người và phương tiện.
Để xác minh những cái thông tin có liên quan đến tai nạn giao thông hoặc là những cái vi phạm pháp luật khác.

Thì để thông tư này đi vào cuộc sống một cách hiệu quả nhất thì Cục Cảnh sát Giao thông đã có những chuẩn bị như thế nào ạ?
Bộ Công an cũng đã chỉ đạo nâng cấp cái hệ thống đăng ký quản lý xe phù hợp với cái phương pháp quản lý mới.
Và tổ chức tập huấn cho công an các địa phương là với các đồng chí là lãnh đạo, là chỉ huy công an các đơn vị địa phương.
Và từ lực lượng nòng cốt này thì giám đốc công an các địa phương cũng sẽ tổ chức triển khai.
Cái thông tư 24 cho toàn thể cán bộ chiến sĩ trong lực lượng.
Công an nhân dân và cán bộ trực tiếp làm cái nhiệm vụ đăng ký xe của địa phương.
Đồng thời thì cũng đã chỉ đạo công an các địa phương rà soát về cơ sở vật chất, nhân lực để phục vụ đăng ký xe.
Bên cạnh đó thì Bộ Công an và công an các địa phương cũng đã tăng cường tuyên truyền các chủ trương, chính sách của Đảng, của nhà nước.
Và chủ trương của Bộ Công an về cái chuyển đổi số quốc gia.
Và cũng đây đẩy mạnh cải cách về cái thủ tục hành chính là tạo cái điều kiện thuận lợi nhất.
Cho người dân và với mục tiêu là lấy nhân dân làm trung tâm phục vụ.
Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn Thượng tá Tạ Thị Hồng Minh đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân.